Khoảng 16 h 30 phút ngày hôm nay tại công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sin Việt Nam.
Đóng tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu của tỉnh Đồng Nai đã xảy ra cháy lớn.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đã cùng công an thành phố Biên Hòa và công an huyện Vĩnh Cửu nhanh chóng triển khai người.
Và phương tiện chữa cháy xuống hiện trường để tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Đến 17 h 30 phút thì đám cháy đã được lực lượng chức năng dập tắt.
Theo thông tin ban đầu, sự cố cháy xuất phát từ một cỗ máy bên trong nhà xưởng rồi lan ra.
Vụ cháy may mắn không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Cơ quan công an đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.